Chào quý vị và các bạn. Các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến khả quan hơn tại thủ đô Hà Nội, đang từng bước nới lỏng giãn cách.
Mở cửa trở lại một số dịch vụ kinh doanh thiết yếu để phục vụ người dân.
Để có những bước tiến triển tốt nhất, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Thành phố luôn chuẩn bị phương án phòng chống dịch bệnh ở cấp độ cao hơn để không bị động, bất ngờ khi có tình huống xấu xảy ra.
Theo ông, đến nay, thành phố đã thực hiện hoàn thành ba nhiệm vụ quan trọng.
Bước đầu phòng chống dịch có hiệu quả, tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, vừa tập trung tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, duy trì được chuỗi liên kết sản xuất trong bối cảnh dịch bệnh.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh, thành phố đã chủ động, kịp thời, kiên định, kiên trì và bình tĩnh trong mọi tình huống.
Để có các chủ trương, giải pháp chúng đúng với tinh thần quyết liệt nhưng không cầu toàn.
Vừa làm vừa điều chỉnh cho phù hợp với tình hình thực tiễn của thành phố.
Với mục tiêu bảo vệ sức khỏe, đời sống nhân dân là trên hết, trước hết.
Hà Nội luôn chuẩn bị phương án phòng chống dịch bệnh ở các cấp độ cao hơn để không bị động.
Bất ngờ khi có tình huống xấu xảy ra.
Đến nay đã cơ bản hoàn thành đợt một xét nghiệm tầm soát diện rộng trên toàn địa bàn thành phố.
Tiêm vaccine cho toàn bộ người dân từ mười tám tuổi trở lên.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, Bí thư Hà Nội cho rằng.
Cũng phải thẳng thắn nhìn nhận còn nhiều hạn chế, tồn tại cần phải khắc phục.
Đặc biệt do tác động của đại dịch covid mười chín, việc thực hiện các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Thu chi ngân sách nhà nước, sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Đời sống, việc làm của nhân dân bị ảnh hưởng.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ xem xét đánh giá về tình hình.
Kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội, tài chính ngân sách.
Quốc phòng an ninh 8 tháng đầu năm và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm các tháng cuối năm 2021.
Xem xét ban hành hai nghị quyết thường kỳ, 16 nghị quyết chuyên đề và 15 báo cáo thuộc thẩm quyền.
Bí thư Hà Nội đề nghị các đại biểu thảo luận kỹ, làm rõ hơn, sâu sắc và toàn diện hơn nữa tình hình.
Những kết quả thành tích đã đạt được và những hạn chế tồn tại trong quá trình thực hiện phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng, an ninh và các nhiệm vụ khác trong 8 tháng đầu năm 2021.
Kêu gọi toàn thể cán bộ, đảng viên và nhân dân quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc.
Với mục tiêu bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết, trước hết.
Thực hiện nghiêm những quy định của trung ương, của thành phố trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục đoàn kết hơn nữa, quyết tâm hơn nữa bằng những biện pháp thiết thực.
Cụ thể hàng ngày, hàng giờ để ngăn chặn, đẩy lùi bằng được, kiểm soát, khống chế.
Không để dịch bệnh lây lan rộng, bùng phát ngay từ trong gia đình và trong cộng đồng.
Lãnh đạo thành ủy đề nghị đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, nhân dân thực hiện các thủ tục hành chính.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện khẩn trương, kịp thời những cơ chế chính sách của trung ương, thành phố.
Về việc hỗ trợ doanh nghiệp thúc đẩy sản xuất kinh doanh, hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh gặp khó khăn do đại dịch.
Thưa quý vị, vào 6 giờ ngày hôm qua, 21 tháng 9, Hà Nội đã thực hiện chỉ thị 15 toàn thành phố.
Hôm qua cũng là ngày rằm tháng 8, ngày Tết Trung Thu.
Cùng với chỉ thị 15 toàn thành phố, đêm rằm tháng 8 năm nay bỗng trở thành ngày hội ra đường.
Của người dân Hà Nội.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong lo ngại thành quả chống dịch.
Trong thời gian qua của cả thành phố.
Trong đó có đóng góp quyết định của nhân dân thủ đô đang bị thách thức rất lớn.
Khi người dân đổ ra đường vào tối Trung thu.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong bày tỏ việc người dân đổ ra đường đông nghịt.
Vào tối Trung thu 21 tháng 9 đã thể hiện sự chủ quan, coi thường sức khỏe của bản thân.
Gia đình, cộng đồng và đặc biệt là đã không thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch.
Với thực trạng đã diễn ra tối qua, ông Phong lo ngại thành quả chống dịch.
Trong thời gian qua của cả thành phố.
Trong đó có đóng góp quyết định của nhân dân thủ đô đang bị thách thức rất lớn.
Cũng theo vị lãnh đạo Thành ủy Hà Nội, ở thời điểm hiện tại.
Thành phố vẫn có nguy cơ dịch bệnh bùng phát trở lại bất cứ lúc nào.
Một trong những nguy cơ đó chính là sự chủ quan của một số cơ quan quản lý và người dân.
Về hình ảnh báo chí ghi nhận được khi người dân đổ ra đường vào tối ngày 21 tháng 9.
Còn đưa cả trẻ em đi cùng, ông Phong bày tỏ hành động này rất đáng trách.
Tôi mong rằng mọi người dân đang sinh sống trên địa bàn thủ đô.
Hãy rút kinh nghiệm, tự giác chấp hành nghiêm túc các quy định phòng chống dịch.
Nhất là thường xuyên theo dõi sức khỏe và khai báo y tế.
Công tác chống dịch chỉ đem lại kết quả thực chất khi tất cả chúng ta cùng đồng lòng.
Và tự giác chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Đừng để thành quả bước đầu đạt được, công sức của chúng ta uổng phí vì sự chủ quan.
Ông Phong bày tỏ. Đáng chú ý, theo lãnh đạo Thành ủy Hà Nội.
Dù đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh, nhưng đối với dịch bệnh thì không thể nói trước được điều gì.
Và hiện tại thành phố vẫn đang đối mặt với nhiều nguy cơ.
Cụ thể, Hà Nội vẫn còn F ngoài cộng đồng dù đã tầm soát diện rộng.
Và chúng ta phải xác định sống chủ động, sống an toàn với covid mười chín.
Ông Phong cho rằng về tinh thần, tư tưởng trong cả hệ thống của thành phố.
cũng như người dân đang giống như lò xo bị nén.
Khi mở ra một chút sẽ quá đà.
Vì vậy, để đảm bảo bền vững thành quả cần phải có nhiều yếu tố.
Trong đó có ý thức chấp hành các quy định phòng chống dịch của người dân.
Nhất là việc thực hiện khai báo y tế thường xuyên.
Ông Phong bày tỏ.
Bên cạnh đó, lãnh đạo CDC Hà Nội cũng chia sẻ.
Hơn 2 tháng ở nhà thực hiện giãn cách, làm việc online.
Người dân có bị tâm lý bí bách nên ngay khi Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Là ra khỏi nhà ngay lập tức, không cần suy xét.
Việc người dân Hà Nội đổ ra đường để đi chơi đêm Trung thu tối 21 tháng 9.
Là không thực hiện theo khuyến cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, việc người dân Hà Nội đổ ra đường.
Để đi chơi đêm trung thu vào tối ngày 21 tháng 9.
Là không thực hiện theo khuyến cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Rõ ràng chỉ thị 22 của thành phố Hà Nội đã nêu rõ toàn thành phố thực hiện.
Theo chỉ thị 15 và cao hơn chỉ thị 15, khuyến cáo ai không có việc gì.
Thì nên ở nhà, không nên ra khỏi nhà khi không thực sự cần thiết.
Thế nhưng người dân đã không thực hiện theo khuyến cáo.
Điều này rất nguy hiểm vì mầm bệnh thâm nhập vẫn còn.
Vẫn trong cộng đồng, tiếp xúc nhiều sẽ tăng nguy cơ lên.
Ông Việt phân tích.
Ông Việt khẳng định chỉ thị của Hà Nội nêu rõ việc ra ngoài đường.
Không được tụ tập đông người, tập trung dưới 10 người và giữ khoảng cách 2 mét.
Lúc trước người dân hợp tác rất tốt, nhưng sau hơn 2 tháng ở nhà thực hiện giãn cách.
Làm việc online, người dân có tâm lý bí bách nên ngay khi Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Là ra khỏi nhà ngay lập tức, không cần suy xét.
Chế tài xử lý đối với việc này có đầy đủ, nhưng số lượng người đi chơi đông như đêm qua.
Là rất khó cho lực lượng chức năng.
Ông Việt mong muốn người dân Hà Nội không lơ là chủ quan và tuân thủ đúng các hướng dẫn.
Quy định của thành phố để đảm bảo an toàn cho công tác phòng chống dịch COVID-19. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng.